Trên thế giới mỗi ngày có 800 phụ nữ tử vong liên quan đến thai sản.
Thông tin này được đưa ra trong buổi tọa đàm được tổ chức nhân ngày dân số thế giới.
Ngày 11 tháng 7 năm 2019 với chủ đề 25 năm sau Hội nghị quốc tế về dân số và phát triển.
Thúc đẩy tiến độ nhằm hiện thực hóa những nội dung đã cam kết.
Tọa đàm do Quỹ dân số Liên Hợp Quốc tại Việt Nam tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Trên thế giới hiện nay vẫn còn khoảng 214 triệu phụ nữ chưa được đáp ứng nhu cầu.
Sử dụng các biện pháp tránh thai hiện đại.
Mỗi ngày vẫn có hơn 800 phụ nữ tử vong liên quan đến thai sản do các nguyên nhân có thể phòng tránh được.
Và hàng triệu phụ nữ không được tiếp cận cũng như sử dụng các dịch vụ kế hoạch hóa gia đình.
Hoặc các dịch vụ làm mẹ an toàn.
Hội nghị quốc tế về dân số và phát triển ICPD được tổ chức năm 1994.
Đã thông qua chương trình hành động với tầm nhìn sâu rộng trong lĩnh vực dân số và phát triển.
Với sự tham gia của 179 quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Các quốc gia đều đồng thuận với quan điểm đặt con người vào vị trí trung tâm của sự phát triển.
Thực hiện trao quyền cho phụ nữ và cho phép mọi người dân được tự do quyết định thời điểm.
Và khoảng cách giữa các lần sinh một cách phù hợp với hoàn cảnh của chính mình.
Đây cũng là cơ sở để đạt được các mục tiêu về phát triển bền vững.